Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, ngày 12 tháng 3, phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị liên quan tiếp tục diễn ra với phần tham gia xét hỏi.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chấp cho SCB khách sạn Windsor, khách sạn 5 sao đầu tiên ở Việt Nam, tọa lạc tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh để vay 15.000 tỷ đồng. Sau đó bà Lan đã giải chấp và trả được khoản vay này. Bà Lan cũng thể hiện ý chí khi muốn nhận 1.000 tỷ đồng tiền mặt từ ông Nguyễn Cao Trí, bị cáo 54 tuổi, quê Lâm Đồng, cựu chủ tịch hội đồng quản trị kiêm tổng giám đốc công ty Văn Lang, công ty cổ phần tập đoàn Capella.
Đang bị xét xử về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ông Trí bị cáo buộc chiếm đoạt của bà Lan 1.000 tỷ đồng.
Gia đình ông Trí đã nộp hơn 700 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Tại tòa, ông Chi cũng bày tỏ nguyện vọng muốn tiếp tục khắc phục hết hậu quả bằng tiền mặt.
Tại phiên tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan bất ngờ cho biết muốn mang 13 tài sản ngoài danh mục kê biên.
Phong tỏa trong vụ án này để khắc phục hậu quả nếu bà bị tuyên có tội gây hậu quả.
Trước nguyện vọng của bà Lan, chủ tọa phiên tòa khẳng định hội đồng xét xử sẽ tạo mọi điều kiện.
Để tất cả các bị cáo khắc phục hậu quả.
Nhưng các tài sản ở đâu, ai cất giữ thì các bị cáo phải cung cấp địa chỉ rõ ràng, không nói chung chung.
Trả lời câu hỏi của luật sư về cáo buộc đã nắm giữ trên 90% cổ phần tại SCB rồi thao túng ngân hàng này.
Bị cáo Trương Mỹ Lan tiếp tục phủ nhận và cho rằng bà và hai con gái nắm giữ chưa tới 15% cổ phần tại SCB.
Theo bà Lan, trong số 1.000 công ty thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát thì chỉ có vài công ty liên quan.
Số công ty còn lại không liên quan gì đến tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Bà Lan kính đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại về số tiền quy buộc là chiếm đoạt gây thiệt hại.
Xem xét lại kỹ các tội danh đã quy buộc đối với bà.
Các cơ quan tiến hành tố tụng có phương án hỗ trợ để bà khắc phục hậu quả.
Trả lời luật sư Phan Trung Hoài bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan.
Cựu Chủ tịch Tập đoàn Trương Thịnh Phát, bị cáo Trần Thị Mỹ Dung, cựu Phó Tổng Giám đốc SCB nói.
Có biết việc bà Trương Mỹ Lan đưa tài sản, bán tài sản để tái cơ cấu SCB.
Bị cáo Dung khai rằng trong giai đoạn hợp nhất ba ngân hàng.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đệ Nhất, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Tín Nghĩa và SCB thành SCB.
Năm 2012, bà Trương Mỹ Lan có đưa tài sản vào SCB.
Nhưng từ năm 2021 đến nay, bà không đưa tài sản vào SCB.
Cũng trong ngày 12 tháng 3, bị cáo Chu Lập Cơ, quốc tịch Trung Quốc.
Chồng bà Trương Mỹ Lan cũng trả lời câu hỏi từ luật sư.
Trong vụ án này, ông Chu Lập Cơ bị xét xử về tội.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Ông Chu Lập Cơ bị cáo buộc lợi dụng chức vụ quyền hạn là Chủ tịch Hội đồng Quản trị của công ty Times Square.
Đã giúp sức cho vợ thực hiện hành vi vi phạm gây hậu quả đặc biệt lớn cho SCB.
Cụ thể, ông Chu Lập Cơ đã ký biên bản họp Đại hội đồng cổ đông ngày 10 tháng 12 năm 2012.
Biên bản họp Hội đồng Quản trị ngày 12 tháng 2 năm 2012.
Ký biên bản họp hội đồng quản trị ngày 15 tháng 8 năm 2017 của công ty Times Square.
để thế chấp tài sản của công ty này, bảo lãnh cho 73 khoản vay.
Gây thiệt hại cho SCB số tiền hơn 9.116 tỷ đồng.
Trả lời các câu hỏi của luật sư, ông Chu Lập Cơ xác nhận có ký văn bản.
Lần đầu là trên cơ sở đề nghị và sự thuyết phục của bà Trương Mỹ Lan.
Việc ký các văn bản, theo ông Cơ là để tái cấu trúc lại SCB.
Những lần ký tiếp theo, bà Lan không thuyết phục hay đề nghị.
Ông Cơ nói bản thân cứ nghĩ là giống lần đầu là tái cấu trúc lại ngân hàng nhằm mang lại hiệu quả.
Ngoài các biên bản này, ông Chu Lập Cơ còn ký rất nhiều tài liệu khác bằng tiếng Việt.
Liên quan đến vụ đại án Vạn Thịnh Phát, theo cáo trạng, quá trình điều tra truy tố.
Trừ Trương Mỹ Lan và 5 bị can truy tố, xét xử vắng mặt.
Bị can còn lại trong vụ án đều ăn năn hối cải.
Khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Theo nội dung cáo trạng, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị.
Áp dụng 9 tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho các bị cáo.
Cụ thể, theo cơ quan công tố, trừ bị cáo Trương Mỹ Lan và năm bị cáo đang bị truy nã.
Là năm cựu cán bộ ngân hàng SCB không thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Trong quá trình điều tra truy tố.
Nhiều bị cáo được xác định đã phối hợp, tích cực hợp tác.
Giúp cơ quan tố tụng điều tra làm rõ bản chất của vụ án là.
Võ Tấn Hoàng Văn, Trương Khánh Hoàng, Trần Thị Mỹ Dung, Nguyễn Phương Anh.
Trương Huệ Vân, Dương Tấn Trước, Trần Hoàng Giang, Từ Văn Tuấn, Cao Việt Dũng.
Các bị cáo đã tự nguyện hoặc tác động gia đình nộp tiền, tài sản.
Để khắc phục hậu quả do hành vi phạm tội của bản thân gây ra.
Trong đó, người nộp nhiều nhất là bị cáo Dương Tấn Trước.
Cựu tổng giám đốc công ty Tường Việt đã trả cho ngân hàng SCB hơn 813 tỷ đồng.
Xin được nộp lại 2.200 tỷ đồng đã nhận của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Nộp khắc phục 52 tỷ đồng, người nộp ít nhất là 2 triệu đồng.
Bị cáo Trương Huệ Vân, cháu gái của bị cáo Trương Mỹ Lan nộp 1 tỷ đồng và 3.000 usd.
Bị cáo Chu Lập Cơ, chồng bị cáo Trương Mỹ Lan, nộp 1 tỷ đồng một người.
Ông Nguyễn Cao Trí bị cáo buộc lừa đảo chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Đã nộp hơn 657 tỷ đồng.
Cá nhân nhận hối lộ nhiều nhất từ bị cáo Trương Mỹ Lan 5,2 triệu usd.
Là bị cáo Đỗ Thị Nhàn đã nộp 4,8 triệu usd vào 10 sổ tiết kiệm ngân hàng.
Có tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Các tình tiết giảm nhẹ khác được đề nghị áp dụng là.
Các bị cáo có thành tích xuất sắc trong công tác, bị bệnh, sức khỏe yếu, nhân thân tốt.
Phạm tội lần đầu, tích cực tham gia các hoạt động từ thiện, phòng chống dịch, đóng góp cho cộng đồng.
Nội dung cáo trạng được công bố cũng thể hiện, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao nhận định.
Quá trình điều tra, công tố đối với vụ án đã cho thấy nhiều sơ hở trong một số văn bản quy phạm pháp luật.
Trong công tác quản lý nhà nước và lĩnh vực tín dụng ngân hàng.
Là nguyên nhân, điều kiện dẫn đến hành vi phạm tội của các bị cáo.
Do đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết sẽ kiến nghị các cơ quan hữu quan.
Có thể chế, chính sách, giải pháp để khắc phục, phòng ngừa vi phạm, tội phạm.
Từ sáng sớm, hàng trăm cảnh sát được huy động tới bảo vệ phiên tòa.
Nhằm đảm bảo an ninh một cách tuyệt đối.
Xung quanh tòa, các chốt cảnh sát cũng được dựng lên.
Lực lượng công an phường, bảo vệ dân phố cũng được huy động tới các điểm chốt.
Vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp thu hút sự quan tâm lớn của dư luận. 6 giờ.
Mươi năm phút, lần lượt các bị cáo được đưa tới tòa.
Phiên xét xử vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp dự kiến diễn ra gần 2 tháng.
Từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 29 tháng 4, do thẩm phán Phạm Lương Toản làm chủ tọa.
Bà Trương Mỹ Lan cùng chồng là ông Chu Lập Cơ.
Cùng 84 bị cáo bị Tòa án Nhân dân tp hcm đưa ra xét xử về các tội.
Tham ô tài sản, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vụ án có tới 6 tấn hồ sơ đựng trong 104 thùng với gần 2.500 tập tài liệu và 1 triệu bút lục.
Tất cả được bảo vệ nghiêm ngặt trong phòng riêng.
Có 10 kiểm sát viên thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm giữ quyền công tố tại tòa.
Theo cáo buộc, do nắm giữ 91,5 cổ phần của ngân hàng SCB.
Bà Lan đã thao túng toàn bộ hoạt động của SCB, phục vụ cho các mục đích khác nhau của mình.
Cáo buộc cho rằng từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đã lập một số lượng lớn các hồ sơ vay vốn khống.
Để rút ra số tiền đặc biệt lớn.
cụ thể từ ngày một một hai nghìn mười hai đến ngày ba mươi một mười hai hai nghìn mười bảy
31 tháng 12 năm 2017, bà Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 368 hồ sơ vay vốn.
Để rút tiền của ngân hàng SCB sử dụng vào các mục đích khác nhau.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, còn dư nợ 132.247 tỷ đồng, không có khả năng thu hồi.
Trong giai đoạn điều tra, cơ quan chức năng đã thu giữ hơn 590 tỷ đồng, gần 15 triệu USD.
Trong đó, bị can Mỹ Lan, Trương Huệ Vân hơn 7 tỷ đồng.
Ông Tạ Hùng Quốc Việt, giám đốc công ty cổ phần Green Hill Village, 14 triệu 500 nghìn USD.
Nguồn tiền do bị can Mỹ Lan đưa cho ông Việt để nhận chuyển nhượng dự án Green Hill Quy Nhơn.
Trần Văn Hùng, nhân viên tòa nhà Sherwood, là 190 USD.
Gia đình các bị can Mỹ Lan, Việt, Trần Văn Nhị và Vân đã tự nguyện nộp.
để khắc phục hậu quả của vụ án hơn một trăm mười tám tỷ đồng ba trăm linh sáu nghìn usd

Ông Nguyễn Phú Tiên, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên An Nhật Tân Long An là 50 tỷ đồng.
Nguồn tiền do bị can Trương Mỹ Lan còn thanh toán chuyển nhượng vụ án khu dân cư chợ mới.
Do công ty cổ phần đầu tư phát triển Phú Châu làm chủ đầu tư.
Công ty cổ phần Sài Gòn Kim Cương gần 415 tỷ đồng.
Đây là một phần tiền mà bị can Lan đã giao cho các cá nhân của công ty trên.
Để nắm 66,93% vốn điều lệ, trị giá hơn 1.204.
Trong giai đoạn truy tố, cơ quan chức năng đã thu giữ của các bị can.
Hơn 55 tỷ đồng.
Về phong tỏa tài khoản, sổ tiết kiệm gửi tại ngân hàng.
Cơ quan điều tra đã tạm giữ 1.266 bản chính giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Chứng nhận công trình xây dựng.
Bản phô tô giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, danh sách.
269 nhà đất cho thuê và 21 hợp đồng công chứng.
Hơn 140 thỏa thuận bồi thường các thửa đất và các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
thuộc dự án Bắc Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp hcm.
Đồng thời, kê biên 1.237 bất động sản liên quan trực tiếp đến bị can Trương Mỹ Lan.
Trong đó, kê biên 61 bất động sản và ngăn chặn giao dịch 8 bất động sản của các bị can gồm.
Bùi Anh Dũng, Bùi Đức Khoa, Hồ Bửu Phương, Trần Thị Mỹ Dung.
Trương Huệ Vân, Tử Anh Tuấn, Cao Việt Dũng và các cá nhân khác đứng tên cho bị can.
Kê biên 8 bất động sản của công ty trách nhiệm hữu hạn Âu Lạc Quảng Ninh, tỉnh Quảng Ninh.
Liên quan đến thỏa thuận hợp tác của bị can Lan với tập đoàn Tuần Châu Quảng Ninh.
Đối với tài sản thể hiện 143 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tái định cư.
Tại xã An Nhật Tân, huyện Tân Trụ, Long An.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đề nghị được nhận lại các giấy chứng nhận trên.
Để bố trí tái định cư cho 37 hộ dân chưa nhận nền đất.
và các hộ dân tại các dự án khác trên địa bàn huyện Tân Trụ.
Và chuyển số tiền công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên An Nhật Tân Long An.
Được nhận khi hoàn tất thủ tục chuyển quyền.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho các hộ dân tái định cư.
Để khắc phục hậu quả cho bị can Mỹ Lan. Ngăn chặn giao dịch của công ty cổ phần Sài Gòn Kim Cương đối với 8 tài khoản mở tại ngân hàng SCB.
cơ quan điều tra cây biên gần tám trăm năm mươi tám triệu cổ phần scb của mỹ lan

Công ty cổ phần đầu tư Sasko miền Bắc.
Công ty cổ phần đầu tư Sasko Phú Quốc.
Công ty cổ phần TNH Hạ Long.
Và công ty cổ phần địa ốc Đông Á.
Ngăn chặn 14.001 cổ phần của công ty cổ phần tư vấn dịch vụ về tài sản.
Bất động sản DATC của Đỗ Xuân Nam.
Cơ quan điều tra cũng kê biên 22 tài sản là phương tiện gồm.
Một du thuyền, hai tàu, 19 ô tô của bị can Mỹ Lan, Huệ Vân do các pháp nhân đứng tên.
Và những đồ vật, tài liệu khác của bị can hoặc liên quan đến vụ án.
Hiện vụ án Vạn Thịnh Phát vẫn đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của dư luận.
Hàng loạt các chi tiết đang được khui ra sau mỗi phiên xét xử.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong những video tiếp theo.